Cục Hàng không Việt Nam vừa ra quyết định hủy giấy phép bay đã cấp cho các hãng hàng không khai thác đường bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Từ 13 h chiều ngày 1 tháng 2 do diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thực hiện chỉ thị số 06 ngày 31 tháng 1 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về việc phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Cục Hàng không Việt Nam đã công bố tạm thời hủy cấp phép bay đã cấp cho các hãng hàng không khai thác các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Từ 6 giờ giờ quốc tế, tức 13 giờ giờ Việt Nam, ngày 1 tháng 2 năm 2020 cho đến khi có thông báo mới.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam có trách nhiệm thông báo tin tức hàng không bằng hình thức phù hợp với nội dung tạm thời hủy phép bay nêu trên.
Doanh nghiệp này cũng được yêu cầu từ chối tiếp nhận kế hoạch bay không lưu của các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Với các chuyến bay đang thực hiện, yêu cầu bay trở lại sân bay cất cánh.